Hải Châu là quận trung tâm và cũng là bộ mặt đô thị của thành phố Đà Nẵng. Tuy nhiên, trên địa bàn vẫn còn tồn tại khu dân cư cũ, xuống cấp và gây mất mỹ quan đô thị.
Để kiến thiết và cải tạo đô thị, nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân, xứng tầm với vai trò vị trí trung tâm của thành phố.
Nhiệm kỳ 2020-2025, chương trình hành động của Đảng bộ cơ sở thuộc Đảng bộ quận đã đề ra những việc làm cụ thể, thiết thực với quyết tâm thực hiện cao nhất.
Nằm ngay trung tâm quận Hải Châu, thế nhưng trên địa bàn phường Bình Hiên vẫn đang tồn tại khá nhiều khu dân cư có điều kiện sống khó khăn và chật hẹp như thế này.
Nhằm cải tạo hạ tầng, bảo đảm người dân có cuộc sống tốt hơn, trong nhiệm kỳ 2020-2025, phường Bình Hiên được quận Hải Châu chọn để thí điểm mô hình tái thiết đô thị.
Đây là một chủ trương rất là lớn, do vậy là chương trình hành động của Đảng bộ phường lần thứ 10 nhiệm kỳ 2020-2025 thì.
Đây cũng là một trong những nhiệm vụ chính của chúng tôi đề ra là phải phấn đấu và thực hiện tốt.
Từ khi nhận được chương trình hành động của Đảng ủy phường Thạch Thang, bí thư chi bộ cùng ban công tác mặt trận tại các khu dân cư đã tập trung thảo luận.
Tập hợp ý kiến góp ý của cán bộ, đảng viên trong việc thực hiện đề án về khu dân cư kiểu mẫu, về văn hóa, văn minh đô thị.
Cái việc tập trung xây dựng cái khu dân cư kiểu mẫu trong thời gian tới là một nhiệm vụ rất là quan trọng.
Để nhằm mục đích là tạo được cái bộ mặt sáng xanh sạch đẹp, đường phố trật tự ngăn nắp, người dân có một cái nếp sống văn hóa lịch sự và có tình thương yêu giúp đỡ lẫn nhau.
Đó là cái mục tiêu hướng đến của địa phương trong thời gian đến là phải tập trung đó, từ đó mới thúc đẩy được các nhiệm vụ khác.
Trong kỳ đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đảng bộ cơ sở trực thuộc Đảng bộ Quận ủy Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã và đang phát huy tinh thần trách nhiệm, trí tuệ tập thể.
Đóng góp vào văn kiện Đại hội Đảng bộ các cấp, đưa ra những kế hoạch quyết sách mang tính đột phá, góp phần xây dựng Đà Nẵng trở thành đô thị thông minh, hiện đại, an bình và đáng sống.